Liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản vừa xảy ra trên địa bàn xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Bắt giữ đối tượng Huỳnh Kim Phú là thủ phạm gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Nạn nhân trong vụ án là ông Trương Văn Bảy, 69 tuổi ở xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Dù may mắn thoát chết nhưng ông Bảy vẫn còn bàng hoàng, lo sợ khi kể lại sự việc.

Huy động tối đa lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng điều tra làm rõ thủ phạm.
Không để đối tượng có điều kiện tiếp tục phạm tội và lẩn trốn.
Sau gần 48 giờ tích cực và khẩn trương vào cuộc điều tra, thủ phạm gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng nói trên đã bị sa lưới.

Đối tượng gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng nói trên là Huỳnh Kim Phú, 26 tuổi, trú ở thôn Xuân Phương, xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Tại cơ quan điều tra, Huỳnh Kim Phú luôn tìm cách khai báo quanh co, không thành khẩn.
Tuy nhiên, với những bằng chứng không thể chối cãi và bản lĩnh nghiệp vụ sắc bén của các điều tra viên.
Đối tượng Huỳnh Kim Phú đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Nguyên nhân là do khi mà vô đổ xăng thì.
Có kêu ông Bảy là đổ nợ cho lít xăng là ông Bảy lại nằm im không trả lời.
Mà nói ông Bảy thôi không đổ lít xăng, gửi xe ở đây thôi cũng được, là ông Bảy lại đứng dậy trả lời.
Do cũng có sử dụng ma túy đá từ trước rồi.
Nên người của tôi là hơi có cục xúc, hơi có không kiềm chế được bản thân.
Nên lúc đó ông Bảy có đi ra để dứt xe cho tôi.
Thì tôi mới không kiềm chế được bản thân.
Dẫn đến là tôi lại kẹp ông ấy là muốn.
Ý định là tấn công Bảy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tuy Phước tiếp tục điều tra.
Để xử lý đối tượng nghiêm minh theo quy định của pháp luật.